Tại trụ sở Bộ Ngoại giao, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã tiếp đại sứ Cộng hòa Pháp Bernard Lasrari.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh bày tỏ vui mừng và đánh giá cao sự phát triển tích cực.
Trong quan hệ giữa Việt Nam và Pháp trên mọi lĩnh vực kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược năm hai nghìn.
Tháng 9 vừa qua và đề nghị hai nước tiếp tục duy trì trao đổi đoàn các cấp, triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định hợp tác kinh tế tiếp tục là trụ cột ưu tiên trong quan hệ song phương.
Và chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Pháp đầu tư, kinh doanh tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh hai bên cần hướng tới xây dựng các mối quan hệ đối tác công nghiệp lâu dài.
Trên cơ sở chuyển giao công nghệ mà hai bên cùng có lợi, đồng thời tăng cường hợp tác trong các dự án trọng điểm.
Về cơ sở hạ tầng, năng lượng, hàng không, y tế dược phẩm, môi trường, nông nghiệp, với sự hỗ trợ ODA của Pháp.
Về phần mình, Đại sứ Bertrand Lotharali khẳng định Pháp luôn coi trọng tăng cường quan hệ hợp tác với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt là giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, y tế, văn hóa, ủng hộ việc sớm ký kết và triển khai hiệu quả hợp tác thương mại tự do Việt Nam EU.
Đáp ứng đúng nhu cầu và lợi ích của cộng đồng doanh nghiệp hai nước.